Xin kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay, ngày 8 tháng 3, ngày Quốc tế Phụ nữ.
Thay mặt cho những người làm chương trình, xin được gửi tới những lời chúc tốt đẹp nhất cho một nửa của thế giới.
Và thời tiết trong ngày 8 tháng 3 thì cũng phần nào thuận lợi cho các hoạt động vui chơi chào mừng của mọi người.
Dự báo trong 24 giờ tới, các tỉnh thành ở phía Bắc chịu tác động của khối không khí lạnh lệch đông.
Nên về đêm và sáng thì trời nhiều mây, có sương mù lẫn mưa nhỏ rải rác.
Tập trung ở phía Đông Bắc Bộ với nhiệt độ thấp nhất là từ 16 đến 19 độ, vùng núi thấp hơn.
Còn ban ngày nhiệt độ cũng không tăng quá cao, chỉ từ 20 đến 23 độ.
Riêng một số khu vực Tây Bắc trưa chiều có nắng nên một số nơi có thể tăng lên ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh miền Trung do tác động của gió mùa đông bắc với điều kiện địa hình nên Bắc và Trung Trung Bộ nhiều mây.
Tuy nhiên thì mưa chỉ xảy ra rải rác với lượng nhỏ. Trời rét ở các tỉnh phía Bắc như Thanh Hóa, Nghệ An.
Khi nhiệt độ cao nhất là từ 21 đến 24 độ.
Và càng về phía Nam thì thời tiết lại càng ổn định, có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất tăng lên ngưỡng là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn trong thời kỳ mùa khô nên phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Tây Nguyên phổ biến là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng vẫn xảy ra ở khu vực Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là từ 35 đến 36 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Các vùng biển còn lại của Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió thổi với cường độ trung bình nên tình trạng biển bình thường.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, trời nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ, trời rét.
Với nhiệt độ ngày đêm trong khoảng là từ 17 đến 23 độ.